Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái từ lâu đã được biết đến với những cây chè san tuyết cổ thụ hàng trăm năm tuổi.
Bản người Mông còn nguyên sơ đầy thơ mộng và những cánh rừng nguyên sinh bạt ngàn, khí hậu ôn hòa dễ chịu.
Với ưu thế thiên nhiên ban tặng, Suối Giàng đang là điểm đến lý tưởng cho du khách thập phương đến nghỉ dưỡng.
Du xuân trong những ngày đầu xuân mới Mậu Tuất.
Hang động Cốc Tình được biết đến như một điểm du lịch sinh thái mới lạ.
Nằm trong quần thể du lịch sinh thái Suối Giàng, huyện Văn Chấn.
Với cấu trúc hang động nằm sâu dưới lòng đất hơn 30 mét, cùng hệ thống hang động kết hợp với khe suối tự nhiên.
Được tôn tạo nằm bao quanh khu vực rộng hơn 4 hectare.
Với không khí trong lành, thời tiết mát mẻ, được thiên nhiên ban tặng.
Mỗi ngày tại khu du lịch sinh thái Cốc Tình đón hàng trăm lượt du khách đến tham quan, khám phá.
Cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang dã, hòa mình với thiên nhiên.
Cảm nhận đầu tiên của em khi tới đây là không khí ở đây rất là thoáng mát.
Thứ hai là cảnh đẹp rất là hoang sơ và gợi trữ tình.
Du khách khi đến Suối Giàng có cảm giác mới lạ khi được khám phá từng địa điểm.
Thưởng thức các món ăn dân tộc như bánh dày, thịt gà đồi, thịt lợn, thịt trâu sấy.
Rau cải đắng hay các loại măng được chế biến thành nhiều món.
Đặc biệt khi đến với Suối Giàng, du khách sẽ được thưởng thức ẩm thực chè san tuyết Suối Giàng nổi tiếng.
Trước tiên là đường đi lên đây ạ. Em cảm thấy là kiểu đúng là rồi, kiểu là một cái cơ hội cho mình để có thể trải nghiệm, xóa hết đi mọi cái mệt mỏi nếu như mà bạn nào kiểu đang mà.
xóa hết mọi cái mệt mỏi nếu như bạn nào đang có ý định đi vượt
Đây đúng là một cái điểm lý tưởng, rất là lý tưởng.
Còn thời tiết trên này thì rất là lạ, kiểu như kiểu Sapa ấy.
Em đã đi Sapa và em thấy khí hậu nó cũng gần giống như thế này. Hoa thì ở đây có rất là nhiều hoa đẹp, có những gốc chè cổ thụ.

Nhưng mà em cũng chưa nhìn thấy gốc chè nào to hơn thế này. Đó.
Con người ở đây thì rất là thân thiện.
Với cảnh sắc thiên nhiên và khí hậu tuyệt đẹp.
Suối Giàng đang trở thành địa điểm nghỉ dưỡng thú vị cho rất nhiều du khách thập phương lựa chọn.
Trong mỗi dịp Tết đến xuân về.